Trước đó, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cũng đã gửi đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi vu khống, làm nhục người khác, đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Sau khi xem xét nội dung đơn, căn cứ quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã chuyển đơn của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đến cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương để giải quyết theo thẩm quyền.
Về thủ tục, thời hạn và quy trình giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Bà Vũ Thị Xuân Nhuệ, trưởng phòng thực hành quyền công tố, kiểm sát xét xử phúc thẩm án hình sự, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết các cơ quan chức năng sẽ tiếp nhận và giải quyết tin báo theo điều 147 Bộ luật tố tụng hình sự 2015.
Điều 147 quy định, trong thời hạn 20 ngày kể từ ngày nhận được tố giác, tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố, cơ quan điều tra, cơ quan được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra phải kiểm tra, xác minh và ra một trong các quyết định.
Quyết định khởi tố vụ án, quyết định không khởi tố vụ án, quyết định tạm đình chỉ việc giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố.
Trường hợp vụ việc bị tố giác, tin báo về tội phạm hoặc kiến nghị khởi tố có nhiều tình tiết phức tạp hoặc phải kiểm tra, xác minh tại nhiều địa điểm thì thời hạn giải quyết tố giác, tin báo, kiến nghị khởi tố có thể kéo dài nhưng không quá 2 tháng.
Trường hợp chưa thể kết thúc việc kiểm tra, xác minh trong thời hạn quy định tài khoản này.
Thì Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp hoặc Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân có thẩm quyền có thể gia hạn một lần nhưng không quá 2 tháng, chậm nhất là 5 ngày trước khi hết thời hạn kiểm tra, xác minh quy định tại khoản này.
Cơ quan điều tra, cơ quan được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra phải có văn bản đề nghị Viện kiểm sát nhân dân cung cấp hoặc Viện kiểm sát nhân dân có thẩm quyền gia hạn thời gian kiểm tra, xác minh.
Ngày bốn tháng 10.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa chuyển toàn bộ hồ sơ đơn tố giác tội phạm của ông Huỳnh Minh Hưng, sinh năm 1971, ngụ tại quận 10 tp Hồ Chí Minh, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, sang công an tỉnh Bình Dương để giải quyết theo thẩm quyền.
Đồng thời, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cũng thông báo cho ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng về việc chuyển đơn tố cáo của nam ca sĩ này sang công an tỉnh Bình Dương.
Trước đó ngày 1 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cũng nhận được đơn của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi vu khống, làm nhục người khác, đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Sau khi xem xét nội dung đơn, căn cứ quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm đã chuyển đơn của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đến cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương để giải quyết theo thẩm quyền.
Theo đơn tố cáo của ông Hưng, gần đây bà Phương Hằng đã lợi dụng mạng xã hội, phát live và dùng những từ ngữ phản cảm, chửi bới, xúc phạm mình cùng nhiều nghệ sĩ khác.
Thậm chí bà này còn chỉ trích, cáo buộc nhiều nghệ sĩ lừa đảo, ăn chặn tiền từ thiện dù chưa có kết luận của cơ quan chức năng.
Bên cạnh đó, ông Hưng còn cho rằng bà Phương Hằng công khai các thông tin về đời sống riêng tư, tình cảm, số tiền trong tài khoản của mình và một số nghệ sĩ.
Những hành động này của bà Phương Hằng được bà phát live trên mạng và nói rằng mình nằm mơ.
Hành động trên của bà Phương Hằng đã gây cho ông Hưng nhiều thiệt hại về danh dự, kinh tế.
Ông Hưng còn cho rằng bà Phương Hằng đã bị đặt loan truyền thông tin sai sự thật khi nói ông này ăn chặn tiền từ thiện, lừa đảo, ăn cướp, phản động, câu kết mua giải trong cuộc thi The Voice.
Ông Hưng cho biết, ông đã yêu cầu công ty kiểm toán vào cuộc để kiểm toán toàn bộ các khoản tiền thu chi liên quan đến từ thiện và cung cấp kết quả kiểm toán cho cơ quan điều tra.
Trước đó vào đầu tháng 10 năm 2021, Công an tp Hồ Chí Minh đã gửi công văn tới các phòng nghiệp vụ Công an tp Hồ Chí Minh như phòng PC02, phòng Cảnh sát kinh tế PC03, phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao PA05.
Cùng công an 21 quận huyện thành phố Thủ Đức về việc kiểm tra, giả soát, cung cấp thông tin về việc tiếp nhận, phân loại và kết quả giải quyết tin báo, tin tố giác về tội phạm.
Liên quan đến các cá nhân kêu gọi quyên góp từ thiện mà bà Nguyễn Phương Hằng đã phản ánh trong các buổi live stream.
Theo công văn, ngày 28 tháng 9, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra rà soát, cung cấp thông tin về việc tiếp nhận, phân loại và kết quả giải quyết các đơn thư tố cáo, tin báo, tố giác về tội phạm và kiến nghị khởi tố liên quan đến các cá nhân kêu gọi quyên góp tiền từ thiện.
Như nghệ sĩ Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên, Trấn Thành, Võ Hoàng Yên, mà bà Nguyễn Phương Hằng đã phản ánh trong các buổi livestream trên mạng xã hội. Đồng thời, ý kiến chỉ đạo của Thiếu tướng Đinh Thanh Nhàn.
Phó Giám đốc Công an tp hcm cũng đề nghị các đơn vị kiểm tra, giả soát, cung cấp thông tin như trên.
Và báo cáo kết quả gửi về Văn phòng Cảnh sát điều tra Công an tp hcm.
Để tập hợp tham mưu thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Báo cáo văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Nói về động thái của cơ quan công an vào cuộc để giả soát.
Làm rõ số tiền các cá nhân quyên góp từ thiện miền Trung.
Trung tá Đào Trung Hiếu, chuyên gia tội phạm học Bộ Công an nhấn mạnh.
Đó là việc làm rất kịp thời, ông Hiếu đánh giá thời gian qua.
Mạng xã hội xuất hiện những thông tin phản ánh các hiện tượng tiêu cực.
Liên quan đến hoạt động từ thiện của một số người nổi tiếng khiến dư luận đặc biệt quan tâm.
Điều này đòi hỏi phải có hoạt động điều tra xác minh, làm rõ những tin đồn đó có căn cứ hay không.
Đồng thời các cơ quan chức năng cũng nhận được đơn trình báo, tố giác tội phạm liên quan đến vấn đề này.
Do đó, trước yêu cầu, mong mỏi của dư luận về tính minh bạch trong hoạt động từ thiện.
Cơ quan bảo vệ pháp luật vào cuộc là hoạt động bình thường theo quy định của pháp luật và rất cần thiết.
Theo Trung tá Đào Trung Hiếu, cơ quan công an giả soát số tiền từ thiện giúp giải tỏa những nghi ngờ, bức xúc của dư luận.
Trước thông tin cáo buộc một số cá nhân lợi dụng việc kêu gọi từ thiện nhằm trục lợi.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với 7 tỉnh gồm Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Để xác định số tiền, hàng mà các cá nhân tiến hành cứu trợ từ thiện.
Thưa quý vị, vậy là sau khi bà Phương Hằng gửi đơn tố cáo thì ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng ngay trong ngày đã có buổi làm việc với công an.
Hiện phía nam ca sĩ chưa thông báo rõ về nội dung của buổi làm việc.
Chắc hẳn câu chuyện về đơn tố cáo của hai bên sẽ cần có một quá trình điều tra dài.
Dư luận vẫn đang ngóng chờ kết quả của cơ quan công an để biết sự thật.
Liên quan đến câu chuyện này, báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật và gửi đến quý vị thông tin sớm nhất.
Kính chào và hẹn gặp lại.